Vào trưa nay ngày 8 tháng 12, hàng trăm cư dân đang sinh sống tại trung cư Hoàng Anh An Tiến.
Trên đường Lê Văn Lương, huyện Nhà Bè, tp Hcm đã phải khẩn trương tháo chạy khỏi nơi ở.
Khi một căn hộ tại tầng 12 của tòa trung cư này bất ngờ bốc cháy.
Ngay khi xảy ra cháy, lực lượng tại chỗ và người dân đã nỗ lực dập lửa nhưng không thành.
Sau đó cảnh sát phòng cháy và chữa cháy quận 7 và huyện Nhà Bè nhận tin báo đã nhanh chóng có mặt.
Tiếp cận hiện trường để chữa cháy.
Đến mười hai giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt, không để cháy lan và không gây thiệt hại về người.
Chỉ trong 3 ngày qua tại thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra nhiều vụ cháy đáng chú ý như cháy nhà ở kết hợp điểm kinh doanh.
Làm 3 người thiệt mạng, cháy trung tâm thương mại cạnh sân bay và cháy tại trung cư cao tầng.